Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19.
Đến 6 giờ ngày 10 tháng 6, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 55 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tin vui là có thêm một bệnh nhân điều trị tại bệnh viện Giã chiến Củ Chi được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca điều trị khỏi là 317 trên 332 ca, chiếm 95.
Trong số 332 ca mắc đã có, số ca điều trị khỏi là 317 ca, 95,5%.
Số ca còn đang điều trị là 15 ca, 4,5%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 9.136.
Người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 151 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 8.
87 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú là 902 người.